Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hôm nay ngày 8 tháng 12, đợt không khí lạnh tăng cường khiến cho nhiệt độ toàn miền Bắc giảm trung bình từ 3 đến 5 độ C, cao nhất chỉ từ 19 đến 22 độ C.
Dự báo, ngày và đêm mùng 8 tháng 12, không khí lạnh sẽ tiếp tục ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ, sau đó ảnh hưởng đến một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Dự báo chi tiết cho các vùng ngày và đêm mùng 8 tháng 12 như sau.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét, độ ẩm từ 60 đến 95%, nhiệt độ thấp nhất từ 14 đến 17 độ C, có nơi dưới 13 độ C, cao nhất từ 20 đến 23 độ C, riêng Điện Biên, Lai Châu từ 23 đến 26 độ C. Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, sáng có mưa nhỏ rải rác, sau có mưa vài nơi, gió Đông Bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4, trời rét, vùng núi rét đậm, có nơi rét hại, độ ẩm từ 60 đến 92%, nhiệt độ thấp nhất là từ 14 đến 18 độ C.
Vùng núi có nơi dưới 14 độ C, vùng núi cao dưới 1 độ C, cao nhất từ 19 đến 22 độ C, vùng núi từ 15 đến 18 độ C.
Tại Hà Nội, nhiều mây, sáng có mưa nhỏ rải rác, sau có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 3, trời rét, độ ẩm từ 60.
nhiệt độ thấp nhất từ mười năm mười bảy độ c cao nhất từ hai mươi hai mươi hai độ c
20 đến 22 độ C.